Khi mặt trời rải những tia nắng lấp lánh lên dòng sông Hậu hiền hòa và những cánh đồng mênh mông lúa.
Đã gạt xong. Cũng là lúc những sắc màu ánh sáng của dù kê được bắt đầu, loại hình nghệ thuật này.
Chính là một tinh hoa di sản, biểu tượng văn hóa của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Du kê không chỉ là một hình thức biểu diễn nghệ thuật mà còn mang dấu ấn sâu đậm của truyền thống.
Và tâm hồn của người dân Khmer. Nét đặc sắc của loại hình này là bên cạnh sự kỳ công trong diễn xuất.
Còn ở sự hòa quyện của âm nhạc, điệu múa và câu chuyện, tạo nên một không gian nghệ thuật truyền cảm sâu sắc.
Nghệ thuật sân khấu du ke là loại hình sân khấu mở.
Đây là cái loại hình mà hình thành ở đồng bằng sông Cửu Long.
Từ năm 1920 thì cái nghệ thuật sân khấu Du Kê này ra đời, cũng là đánh dấu được nhiều cái dấu ấn.
Ra đời từ những năm đầu của thế kỷ 20, nghệ thuật sân khấu dù kê được người Khmer.
Ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long gìn giữ và phát triển cho đến.
Tận hôm nay. Du kê còn có tên gọi khác là Lakhon Basak, nghĩa là kịch hát của người Khmer.
Ở vùng sông Ba Sắc hay gọi là sông Hậu, với đặc trưng có tích truyện, nghệ thuật biểu diễn tinh tế.
Ý nghĩa nhân văn sâu sắc nên được người dân yêu thích.
Nghệ thuật sân khấu Du Kê thì nó đã thấm sâu vào trong máu của đồng bào người dân tộc của mình.
Vì vậy mà.
Tất cả những cái đoàn không riêng gì đoàn Sóc Trăng đâu, đoàn nghệ thuật Khmer của tỉnh.
Mà các cái đoàn của các cái ở các cái địa phương, các cái đoàn tư nhân.
Thì khi mà có diễn dù kê ở bất cứ nơi nào thì dù xa xôi bà con vẫn tới rất là đông.
Đặc biệt là có những cái mà mình thấy bà con rất là yêu mến cái bộ môn này là.
Diễn đến 11, 12 giờ nhưng mà bà con vẫn ngồi để trải chiếu ra mà xem.

Có thể nói, lối sống chân chất mộc mạc của người Khmer Nam Bộ.
Tình làng nghĩa xóm được duy trì, vung đắp cho đến ngày nay.
Có phần đóng góp của các tích truyện từ sân khấu dù kê.
Điểm độc đáo của dù kê chính là sự phản ánh sâu sắc về cuộc sống, văn hóa và tâm hồn của người Khmer.
Qua từng động tác, từng cung bậc cảm xúc, du kê khẳng định vẻ đẹp.
Và sức mạnh của truyền thống góp phần tạo nên một cộng đồng hòa ái đầy sức sống.
Theo các nhà nghiên cứu văn hóa Khmer, ban đầu các nghệ nhân, diễn viên tập luyện và biểu diễn nghệ thuật dù kê.
Trong môi trường thiên nhiên, lấy mặt đất làm sân khấu, lấy lá cây nhánh cây che tạm, dựng lều trại, phong cảnh như cái giàn bầu.
Nên người dân gọi là sân khấu giàn bầu, Local John Clock.
Từ năm 1930, sân khấu Du Kê đã không ngừng bổ sung yếu tố mới để ngày càng hoàn thiện.
Loại hình sân khấu này ra đời trên cơ sở kế thừa những nghệ thuật đã có trước đó như rô băm.
Và chịu ảnh hưởng sâu sắc của hai loại hình sân khấu là tuồng cổ của người Hoa và cải lương của người Kinh.
Vì vậy nhiều người tìm thấy nét tương đồng của nghệ thuật dù kê với sân khấu cải lương Nam Bộ.
Kia thì cái nơi diễn của sân khấu Du Kê thì có cái tính mở rộng rất là lớn, mà đặc biệt.

Có sự kết hợp độc đáo giữa ca hát.

Dù kê thường được khai thác từ cốt truyện cổ tích, thần thoại dân gian Khmer và còn dựa trên cốt truyện của một số vở cải lương, truyện cổ dân gian, thường có cốt truyện giản dị nhưng sâu sắc về nội dung và nhẹ nhàng chuyển tải ý nghĩa giáo dục.
Trong tuồng sân khấu Du Kê, em thích nhất là bài Cô Hiệt. Cái bài đó là rất là khó. Mình cần luyến lái như thế nào để phù hợp với bài hát. Cái bài đó hát là Ô.
cái bài đó là rất là khó mình cần liên lãi như thế nào để phù hợp với bài hát cái bài đó hát là
Các bài hát dù kê có sự phân chia rõ ràng với điệu thức dành cho giọng nam và giọng nữ. Theo khảo sát, có tất cả 163 làn điệu bài hát phân chia thành 5 nhóm theo tính chất khác nhau.
Nhóm bài bản hát tập thể khi cúng tổ, nhóm thể hiện tâm trạng vui của các nhân vật, nhóm thể hiện tâm trạng buồn của các nhân vật, nhóm thể hiện tâm trạng giận hờn của các nhân vật.
nhóm bài bản hát tập trung đều có tất cả một trăm sáu mươi ba làng điệu bài hát phân chia thành năm nhóm theo tính chất khác nhau
Bức tranh văn hóa dân tộc, đồng thời giữ gìn và truyền dạy những giá trị tinh thần quý báu cho thế hệ mai sau.